Thưa quý vị, hôm nay ngày 10 tháng 7, kỷ niệm 110 năm ngày sinh của luật sư, nguyên chủ tịch Nguyễn Hữu Thọ.
Vốn là một luật sư tài năng được chào đón tại đất Pháp, nhưng luật sư Nguyễn Hữu Thọ, người con của quê hương Long An.
Luôn một lòng hướng về Tổ quốc, đem kiến thức của mình để giúp dân giúp nước, tích cực tham gia trong các cuộc kháng chiến.
Và nắm giữ những vai trò chủ chốt quan trọng, lãnh đạo nhân dân và đất nước vượt qua bom đạn chiến tranh.
Giành những thắng lợi vẻ vang trên con đường đấu tranh vì độc lập tự do của dân tộc, đưa đất nước vượt qua khó khăn.
Vươn lên phát triển kinh tế xã hội bằng tinh thần yêu nước nhiệt thành, trí tuệ, tài năng, phẩm chất đạo đức cách mạng cao đẹp.
Luật sư Nguyễn Hữu Thọ đã được nhân dân cả nước tôn vinh là một nhà trí thức yêu nước vĩ đại.
Luật sư Nguyễn Hữu Thọ, bí danh là Ba Nghĩa, sinh ngày 10 tháng 7 năm 1910 trong một gia đình công chức tại làng Long Phú.
Tổng Long Hưng Hạ, quận Trung Quận, tỉnh Chợ Lớn, nay thuộc thị trấn Bến Lức, tỉnh Long An.
Với mong muốn học hành thành tài để phục vụ quê hương, ông đã sang Pháp du học và tốt nghiệp cử nhân luật hạng ưu.
Tài năng vượt trội giúp ông được nhiều văn phòng luật bên Pháp săn đón, nhưng ông đã quyết định trở về Tổ quốc với mong muốn đem kiến thức giúp dân, giúp nước.
Luật sư Nguyễn Hữu Thọ đã sớm tham gia vào phong trào yêu nước, ủng hộ mạnh mẽ chính quyền cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tham gia vào cuộc đấu tranh giải phóng hai miền Nam Bắc, thống nhất đất nước.
Cách mạng miền Nam Việt Nam đó, lúc bấy giờ đó, đứng trước những thử thách cực kỳ nghiêm trọng.
Nhưng với cái sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng và của mặt trận.
Nhân dân miền Nam đã vượt qua được những khó khăn đó.
Cơ sở cách mạng vẫn giữ vững và phát triển.
Đi đôi với những cuộc đấu tranh quân sự phá ấp chiến lược.
Thì có những cuộc đấu tranh chính trị rộng lớn, mãnh liệt, thu hút mọi tầng lớp nhân dân.
Mọi hoạt động cống hiến không mệt mỏi của luật sư Nguyễn Hữu Thọ đều gắn liền với sự nghiệp đấu tranh cách mạng của Đảng và dân tộc ta.
Việc tham gia bào chữa cho các chiến sĩ đồng bào trước tòa án binh kẻ thù là một ví dụ.
Lúc bấy giờ là ở tòa án Pháp mà, cho nên cãi là cãi bằng tiếng Tây, cái tiếng Pháp.
Thì phải nói mình cũng đứng xa xa cũng nghe cũng lõm bõm.
Nhưng mà đại thể là luật sư là nói về cái chuyện là những chứng cứ này không có cái gì mà.
Nó hả? Nó gọi là nó nặng nề.
Anh Thọ nói tôi trước là có thể nó xử nhiều nhất là nó xử tình hình thế này, nó xử là bằng cái thời gian mà chị ở trong tù thôi.
Sau đó, luật sư Nguyễn Hữu Thọ liên tiếp đảm nhiệm các vị trí quan trọng như Chủ tịch Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Trực tiếp lãnh đạo cuộc chiến đầy gian khổ của quân dân miền Nam.
Chức vụ Phó Chủ tịch nước được tín nhiệm bầu ngay.
Kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 6 sau ngày thống nhất đất nước.
Tiếp đó là Chủ tịch Quốc hội, Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Phó Chủ tịch Hội đồng Nhà nước.
Dù trên cương vị nào, ông cũng mạnh dạn, có khi chấp nhận cả sự gai góc, nhưng có lý, có tình, vì lợi ích của đại cục, vì sự nhiệt thành với dân, với nước.
Giải thích hành động yêu nước của mình, luật sư Nguyễn Hữu Thọ nói một cách giản dị.

Ai cũng có một quê hương để yêu, một đất nước để bảo vệ.
Và xây dựng, một dân tộc để phụng sự.
Nhà trí thức không thể nghĩ khác, làm khác.
Vì vậy, dù ở cương vị công tác nào, ông cũng luôn thể hiện bản lĩnh, phẩm chất, trí tuệ và nhiệt tâm của một nhà trí thức yêu nước, một chiến sĩ cách mạng kiên định, được đồng bào cả nước yêu mến, tin cậy, được các chính khách quốc tế và các nguyên thủ quốc gia kính trọng.
ngày hai mươi bốn tháng mười hai năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu luật sư nguyễn hữu thọ qua đời tại thành phố hồ chí minh

Tên ông được đặt cho những con đường tại các thành phố lớn để đời đời tôn vinh những cống hiến không mệt mỏi của ông cho sự phát triển của đất nước, cho sự phồn vinh của dân tộc.
Như nguyên Tổng Bí thư Nguyễn Văn Linh đã từng nói.
Luật sư Nguyễn Hữu Thọ quả là một nhà trí thức yêu nước vĩ đại, đã hy sinh gần cả cuộc đời để phục vụ Tổ quốc, phục vụ nhân dân Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam ta đời đời sẽ nhớ mãi người.